Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Võ Văn Kiệt.
Chú xã Rạch Trèo, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền tiêu xài, vào khoảng 3 giờ 45 phút sáng ngày 13 tháng 4.
Kiệt đã cùng đồng bọn đột nhập vào nhà một người dân ở xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Sau đó giật sợi dây chuyền của gia chủ. Sau khi phát hiện sự việc, nạn nhân đã chi hô người thân.
Truy đuổi và bắt được đối tượng bàn giao cho cơ quan công an.
Được biết Kiệt từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền án về tội cướp tài.